Năm 2019, đấu thầu qua mạng vượt chỉ tiêu về giá trị gói thầu.
Tuy nhiên, bên cạnh đó còn có những cơ quan đơn vị đến nay vẫn chưa thực hiện gói thầu nào qua mạng.
Hoặc tỷ lệ thực hiện rất thấp dưới mười.
Đó là thông tin do Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra trong thông báo về tình hình triển khai áp dụng đấu thầu.
Theo chỉ tiêu nêu tại nghị quyết số 01 của Chính phủ.
Tính đến hết tháng 11 năm 2019, số lượng các gói thầu đấu thầu qua mạng mới chiếm tỷ lệ 33.
Và chỉ đạt 62% chỉ tiêu, vẫn còn có những cơ quan, đơn vị đến nay vẫn chưa thực hiện gói thầu nào qua mạng.
Hoặc tỷ lệ thực hiện thấp dưới 10%.
Tuy nhiên, về giá trị gói thầu, tổng giá trị gói thầu hiện đạt xấp xỉ 105.000 tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ 19,8% giá trị, vượt chỉ tiêu đề ra.
Theo mục tiêu của Nghị quyết 01 về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
và dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 thì tỷ lệ lựa chọn nhà thầu qua mạng bằng hình thức chào hàng cạnh tranh.
Đấu thầu rộng rãi, tối thiểu đạt 50% về số lượng gói thầu và 15% về tổng giá trị gói thầu.
Để đảm bảo đạt được chỉ tiêu về cả giá trị và số lượng gói thầu đấu thầu qua mạng.
Ngày 16 tháng 12 năm 2019, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã ban hành thông tư số 11.
Với các quy định mới về lộ trình đấu thầu qua mạng, xác định cụ thể các gói thầu.
Bắt buộc phải thực hiện 100% trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia kể từ năm 2020.